Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão và gây mưa lớn cho các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới, hôm nay Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn nhằm chuẩn bị các biện pháp ứng phó với áp thấp nhiệt đới. Dự báo áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động ứng phó, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương từ Quảng Ngãi trở ra, các bộ ngành triển khai nghiêm túc các công việc cập nhật thông tin cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu, thuyền đang hoạt động trên biển, thông tin kịp thời đến chính quyền, người dân và khách du lịch để chủ động phòng tránh, tổ chức tính toán hồ chứa, vận hành xả lũ đảm bảo an toàn hồ đập, công trình hạ du và chủ động phương án ứng phó phù hợp, sẵn sàng phương án tiêu úng đô thị.
Vùng thấp trũng, kế hoạch phục hồi sản xuất, các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.